Vào ngày 17 tháng 9 vừa qua, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX đã huy động thêm 3.490 tỷ đồng từ trái phiếu chính phủ cho kho bạc nhà nước.
Như vậy là từ đầu năm đến nay, huy động vốn qua thị trường trái phiếu chính phủ luôn đạt với số lượng vốn cao.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội cho biết tính đến giữa tháng 9, Sở đã huy động được trên 267.000 tỷ đồng, hoàn thành 91,9% kế hoạch năm 2016 do Bộ Tài chính giao.
Trong tháng 8, trên thị trường thứ cấp, giá trị trái phiếu chính phủ giao dịch bình quân đạt 5,57 ngàn tỷ đồng, gấp 1,5 lần giá trị giao dịch của năm 2000.
Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, nguyên nhân của thành công phát hành trái phiếu chính phủ đó là lãi suất hấp dẫn và qua đấu thầu đã minh bạch được tài chính.
Trong đó hầu hết các phiên nhà đầu tư tập trung vào vùng kỳ hạn, trung hạn từ 10 tới 15 năm.